Thưa quý vị, trong những ngày tháng 4 lịch sử này, nhiều du khách đã đến các khu di tích lịch sử của thành phố Hồ Chí Minh để tham quan, tìm hiểu và ôn lại những trang sử hào hùng của dân tộc Việt Nam tại những địa chỉ đỏ trên địa bàn thành phố.
Chiến khu rừng Sác tại Cần Giờ được bảo tồn gần như nguyên vẹn, lưu giữ trưng bày những hình ảnh hiện vật của cán bộ, chiến sĩ đặc công đoàn 10 năm xưa.
Với những tư liệu được tái hiện sinh động, sẽ giúp cho thế hệ trẻ hôm nay thấu hiểu được những hy sinh của thế hệ cha anh đi trước để đất nước có được hòa bình như hôm nay.
Phát thanh viên đầu tiên được thông báo tin chiến thắng, nghệ sĩ ưu tú Kim Cúc. Mời.

Sinh ra và lớn lên tại Nam Định, là học sinh của trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong, nghệ sĩ ưu tú Kim Cúc vẫn nhớ mỗi lần khi tới trường, cô bé Kim Cúc lại háo hức đứng dưới chiếc loa công cộng, lắng nghe các cô, các chú đọc phát thanh.
Từ Đoàn Văn Công Quân khu 3 phát hiện giọng nói truyền cảm, bà được điều chuyển về Cục Địch vận của Tổng cục Chính trị thuộc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đến năm 1971, nghệ sĩ ưu tú Kim Cúc chuyển hẳn về Đài Tiếng Nói Việt Nam.

Thời khắc lịch sử này đánh dấu sự sụp đổ hoàn toàn của đế quốc Mỹ và chính quyền tay sai ở miền Nam Việt Nam.
Chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng, non sông thu về một mối, một đất nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập đã liền một giải từ Bắc vào Nam, từ đất liền đến hải đảo.
Và chiến dịch Hồ Chí Minh từ ngày 26 đến 30 tháng 4.
Trong những ngày cuối cùng của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Cánh quân chủ lực của ta đồng loạt áp sát Sài Gòn.
Nơi tập trung tất cả các cơ quan đầu não của chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Theo đúng tinh thần, thần tốc, thần tốc hơn nữa, táo bạo, táo bạo hơn nữa.
Cùng với đòn tiến công quân sự của các binh đoàn chủ lực.
Lực lượng vũ trang địa phương và quần chúng nhân dân nổi dậy tại chỗ.
Đã tạo ra sức mạnh không chỉ làm cho quân địch nhanh chóng tan rã, sụp đổ.
Mà còn tạo điều kiện để chúng ta giải phóng và tiếp quản Sài Gòn.
Trong trạng thái gần như nguyên vẹn.
Chúng ta có ba tổ chức mặt trận.
Và chính tức là các tổ chức mặt trận, ba tổ chức mặt trận đó.
Huy mạnh mọi tầng lớp, mọi giai cấp, mọi dân tộc, mọi tôn giáo.
Nhằm vào một kẻ thù chung.
Có sức mạnh của dân, có đường lối đúng đắn.
Của Đảng thì chúng ta nhất định sẽ thành công.
Chúng ta cùng một lúc, như vậy chúng ta tập trung lực lượng tiêu diệt.
Trấn áp tất cả cái quân chủ lực của địch đang bố trí vùng ven Sài Gòn.
Để bảo vệ cho Sài Gòn.
Không cho cái lực lượng này co về cố thủ ở Sài Gòn Gia Định.
Đồng thời chúng ta tổ chức cái lực lượng đột kích mạnh.
Đánh thẳng vào thành phố.
Hay nói một cách khác, chúng ta đã thực hiện thành công.
Ngoài đánh vào, trong đánh ra, trong nổi dậy.
Và không có được cái sức mạnh đại đoàn kết.
Thì không thể có được cái cách đánh táo bạo và bất ngờ như vậy.
Chiến thắng 30 tháng 4 là kết quả từ sự đấu tranh, hy sinh, kiên gan bền bỉ.
Suốt 30 năm của nhiều thế hệ người Việt Nam.
Đó cũng là kết quả từ sức mạnh tổng hợp xuất phát từ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Kết hợp với sức mạnh thời đại.
Đặt dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng.
Chiến thắng này cũng xuất phát từ tinh thần khát khao độc lập, tự do.
Khát khao hòa bình thống nhất Tổ quốc của toàn thể dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một.
Sông có thể cạn, núi có thể mòn.
Song chân lý ấy không bao giờ thay đổi.
Điều ấy đã được chứng minh khi chiến dịch Hồ Chí Minh kết thúc thắng lợi.
Chiến thắng 30 tháng 4 sẽ mãi là động lực thúc đẩy toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Vượt qua mọi trở ngại, vững bước trên con đường đổi mới.
Tiếp tục đưa dân tộc Việt Nam đến những thắng lợi huy hoàng.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kiên Giang.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ cháy rừng tại huyện Giang Thành.
Nhận được tin báo, hàng trăm cán bộ chiến sĩ được điều động để tiếp cận.
Phối hợp với các lực lượng khoanh vùng không chế đám cháy.
Đến thời điểm hiện tại thì đám cháy cơ bản được khoanh vùng để khống chế hoàn toàn.
Tại xã Vĩnh Phú, quyện Giang Thành.
Vừa xảy ra một vụ cháy rừng tràm, bộ phận sản xuất trọc.
Xây thuộc Sư đoàn 330 quản lý.
Theo ban chỉ đạo tỉnh, do tình hình thời tiết nắng nóng kéo dài.
Khu vực cháy chủ yếu là rừng tràm, thực bì dưới tán rừng dày.
Một số khu vực thiếu nước, lớp than bùn còn âm ỉ.
Và gió lớn có thể khiến lửa cháy lại và lan ra các khu vực xung quanh.
Nhận được tin báo, các đơn vị đã điều động lực lượng và máy bơm nước.
Chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 18 giờ ngày 29 tháng 4.
Đám cháy cơ bản được khoanh vùng để khống chế.
Và tránh cháy lan sang các khu vực khác.
Các lực lượng vẫn đang triển khai nhiều biện pháp.
Để tạo đường băng cản lửa.
Không để ngọn lửa tiếp tục lan rộng ra các khu vực xung quanh.
Theo ước tính sơ bộ ban đầu, diện tích rừng bị thiệt hại khoảng 400 hecta.
Nhưng rất may không có thiệt hại về người.
Đám cháy lớn xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 4.
Tại rừng phòng hộ ven biển xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Trước tình hình thời tiết nóng gay gắt, gió thổi mạnh.
Đã bùng phát trở lại vào trưa ngày 30 tháng 4.
Công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực khống chế ngọn lửa.
Đám cháy bùng phát từ khu rừng phòng hộ của xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh.
Sau đó lan sang rừng trồng của người dân.
Và rừng do Ban Quản lý rừng phòng hộ Đồng Hới và ven biển Quảng Bình quản lý.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, chính quyền địa phương đã huy động hơn 300 người.
Gồm các lực lượng công an, quân sự, kiểm lâm, bộ đội biên phòng.
Cùng người dân tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên, do nắng nóng gay gắt, gió thổi mạnh.
Cùng với thảm thực bì khô dày trên mặt cát.
Nên ngọn lửa đã lan rất nhanh khiến công tác dập lửa gặp rất nhiều khó khăn.
Đến khoảng 22 h ngày 29 tháng 4, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Nhưng đã bùng phát trở lại vào trưa nay ngày 30 tháng 4.
Hiện, lực lượng chức năng cùng với người dân vẫn đang nỗ lực dập tắt đám cháy.
Ước tính thiệt hại ban đầu là khoảng 10 hecta rừng.
Trong bối cảnh Ngân hàng Nhà nước yêu cầu đẩy mạnh tăng trưởng tín dụng ngay từ đầu năm.
Nhằm bảo đảm mục tiêu tăng trưởng 15.
Tuy nhiên, đến đầu tháng 4, tổng dư nợ cho vay cũng chỉ tăng 1,22% so với đầu năm.
Dù lãi suất cho vay đã giảm xuống ở mức từ 5 đến 7% một năm.
Theo đại diện ngân hàng, từ đầu năm 2024 đến nay, tăng trưởng tín dụng thấp do nhiều nguyên nhân.
Trong đó điểm nghẽn chính đến từ khó khăn nội tại của thị trường.
Nhiều ngân hàng cũng đang phải thận trọng giải ngân vì lo ngại nợ xấu phát sinh.
Do cái thị trường bất động sản của chúng ta chưa được tháo gỡ.
Thì sự khó khăn của thị trường bất động sản nó sẽ kéo theo sự khó khăn của các lĩnh vực khác.
Thứ hai nữa là doanh nghiệp chúng ta khả năng hấp thụ vốn.
Và đưa vốn vào trong sản xuất và hạn chế.
Bởi vì mức lãi suất còn ở mức đâu đó.
Khá là cao, cái khả năng chịu đựng về nguồn vốn của các doanh nghiệp còn hạn chế.
Tính đến ngày 10 tháng 4 năm 2024, tổng tăng trưởng tín dụng mới tăng trên 1%.
trong khi cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba tăng gần hai năm
2,5%. Cái tăng trưởng tín dụng thấp nó phụ thuộc rất nhiều vào cái gọi là kỳ vọng của doanh nghiệp về môi trường kinh doanh.
Họ có vay hay không.
Và một cái nữa là nó phụ thuộc vào cái rủi ro.
Sẽ xem xét các quy định về cho vay.
Để xem nó có thuận lợi hơn hay không.
Tôi ví dụ chẳng hạn như là cho vay về nhà ở chẳng.
Cho vay để mua nhà ở.
Thì chúng ta có hẳn một nghị quyết Quốc hội.
Liên quan đến việc và đầu tư cho việc mà phát triển nhà ở xã hội.
Tuy nhiên thì cái đấy nó chưa được bao nhiêu cả.
Nó có cả hạn chế về nguồn cung rất là lớn.
Tức là muốn buộc họ.
Mua ở đâu?
Các chuyên gia kiến nghị.
Ngân hàng nên nới điều kiện tiêu chí cho vay thông thoáng hơn.
để khách hàng có thể tìm hiểu về nguồn cung
để khách hàng có thể tiếp cận vốn vay
Hầu hết các ngân hàng khi cho vay.
Đều yêu cầu tài sản đảm bảo cho khoản vay.
Mà việc định giá tài sản hiện nay thấp hơn trước rất nhiều.
Chính vì vậy, nếu cho vay được.
Thì hạn mức tín dụng cấp cho doanh nghiệp cũng sẽ giảm hơn.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước.
Tính đến cuối năm 2023.
Nợ xấu nội bảng của hệ thống các tổ chức tín dụng là 4,55.
Tăng 2,03% so với cuối năm 2022.
Nợ xấu vẫn đang là vấn đề đáng quan ngại.
Nên không thể đẩy mạnh tín dụng một cách ồ ạt.
Bất chấp các tiêu chuẩn.
Để tránh nguy cơ nền kinh tế gánh thêm nợ xấu.
Trở thành cục máu đông như cách đây hơn 10.
Thưa quý vị.
Tiên phong đi đầu trong chuyển đổi số.
Cải cách thủ tục hành chính.
Công an tỉnh Lào Cai đã có sáng kiến.
Trong cải cách thủ tục xuất nhập cảnh.
Vừa thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Giảm phiền hà cho người dân và doanh nghiệp.
Đồng thời cũng hỗ trợ cho người dân.
Chuẩn hóa sim chính chủ.
Đăng ký tài khoản định danh.
Đẩy nhanh tiến độ đề án sáu.
Để thực hiện cấp hộ chiếu phổ thông.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Công dân phải thỏa mãn các điều kiện.
Căn cước công dân và sim chính chủ.
Hoặc phải có tài khoản định danh cá nhân.
Tuy nhiên, ở những địa phương vùng sâu vùng xa.
Thì nhu cầu sở hữu sim chính chủ.
Và có tài khoản định danh cá nhân còn hạn chế.
Vì vậy, để có thể đồng thời thực hiện.
Nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính.
Chuyển đổi số.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai.
Đã xây dựng mô hình bàn hướng dẫn công dân.
Hợp tác với các đơn vị viễn thông.
Phối hợp thực hiện các nội dung chuẩn hóa thuê bao.
Đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Từ đó giúp cho việc thực hiện cấp hộ chiếu trực tuyến thuận lợi hơn.
Cô này lần đầu tiên đi làm.
Đến chỗ ban hướng dẫn.
Thì nói chung là các cháu nó rất nhiệt tình.
Làm giúp cho cô.
Các công dân ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa.
Chuẩn hóa thông tin.
Rồi cài đặt cái.
Mã định danh.
Còn có cái hạn chế.
Và đặc biệt là nhiều công dân.
Ở vùng cao ấy không có nhu cầu sử dụng điện thoại chính chủ.
Thì đơn vị cũng đã.
Phối hợp với.
Các cái đơn vị.
Như là VNPT.
Thế rồi Viettel.
Để hỗ trợ, hướng dẫn.
Cung cấp sim chính chủ.
Để thực hiện kế hoạch cải cách hành chính.
Số hóa hồ sơ tài liệu của Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Và công an tỉnh Lào Cai.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lào Cai.
Đã xây dựng và triển khai các kế hoạch cụ thể.
Quán triệt đến từng lãnh đạo.
Và cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Về ý nghĩa cũng như tầm quan trọng.
Của công tác chuyển đổi số nói chung.
Công tác cải cách hành chính, số hóa hồ sơ tài liệu nói riêng.
Quý I năm 2024.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai.
Đã tiếp nhận xử lý trên 3 hồ sơ.
Tỷ lệ tiếp nhận trực tuyến.
luôn đạt một trăm linh

Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Bộ Công an đã có thông tin.
Về một số điểm mới.
Trong dự luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Dự kiến được Quốc hội xem xét.
Thông qua tại kỳ họp thứ 7.
Đáng chú ý, dự luật bổ sung mới nội dung.
Về điểm của giấy phép lái xe.
Theo dự thảo của Bộ Công an.
Mỗi giấy phép lái xe có 12 điểm.
Được lưu trên hệ thống cơ sở dữ liệu.
Tài xế vi phạm sẽ bị trừ điểm.
Số điểm cụ thể bị trừ.
Tương ứng với từng trường hợp vi phạm.
Và sẽ do chính phủ quy định chi tiết.
Điểm, trừ điểm bằng lái xe.
Được quy định trong dự luật.
Theo Bộ Công an, là một biện pháp quản lý nhà nước.
Không phải hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Quy định này vừa có tính chất răn đe.
Vừa có tính chất giáo dục, động viên.
Về chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Theo đó, tài xế vi phạm pháp luật.
về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Ở mức độ nghiêm trọng sẽ bị trừ điểm bằng lái.
Và trong thời hạn 12 tháng.
Khi chưa bị trừ hết điểm.
Thì được phục hồi đủ 12 điểm. Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày với nhiều hoạt động vui chơi, giải trí, kinh doanh, sản xuất của người dân và doanh nghiệp.

nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh
sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước